Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Để trao đổi về hợp tác song phương và khu vực trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Tại buổi điện đàm, Thủ tướng chia sẻ kinh nghiệm của Việt Nam vừa đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Vừa tích cực phòng chống dịch. Cảm ơn sự ủng hộ đóng góp tích cực của Singapore và cá nhân Thủ tướng Lý Hiển Long.
Vào thành công của hội nghị cấp cao trực tuyến ASEAN và ASEAN Cộng 3 về ứng phó với dịch COVID-19.
Thủ tướng Lý Hiển Long bày tỏ ấn tượng về thành công của Việt Nam trong phòng chống dịch COVID-19.
Hai thủ tướng nhất trí cùng tiếp tục tăng cường kết nối giữa hai nền kinh tế.
Bảo đảm chuỗi cung ứng bền vững trong bối cảnh kinh tế thế giới và khu vực đang gặp nhiều thách thức.
Đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, tự do và an ninh hàng hải.
Hàng không ở Biển Đông, nhất trí cùng nỗ lực gìn giữ đoàn kết và lập trường chung của ASEAN.